Sở Xây dựng Hà Nội vừa cấp phép cho việc di rời chặt hạ 130 cây xanh trên đường Kim Mã.
Đoạn từ bờ hồ Thủ Lệ đến nút giao núi Trúc.
Việc đánh chuyển chặt hạ cây xanh đợt này nhằm phục vụ thi công dốc hạ ngầm ga 9.
Giếng đứng của gói thầu CP03 thuộc dự án tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội.
Trong 130 cây xanh kể trên, có 95 cây sẽ được đánh chuyển.
35 cây không thuộc chủng loại cây đô thị, cây công nghiêng, sâu mục bị chặt hạ.
Tất cả các cây được đánh chuyển phục vụ thi công tuyến đường sắt ga Hà Nội Nhổn.
Sẽ di chuyển về trồng tại nút giao thông Vĩnh Ngọc trên đại lộ Võ Nguyên Giáp.
Đơn vị thi công sẽ tuân thủ các quy trình do thành phố Hà Nội ban hành.
Để đảm bảo cây xanh phát triển sau khi bị đánh chuyển.
Sáng ngày 8 tháng 9, đơn vị thi công đã khảo sát từng cây trong tổng số 130 cây kể trên.
Để đưa ra biện pháp đánh chuyển, chặt hạ cụ thể.
Sau đó, từ ngày 12 tháng 9, công việc chặt hạ đánh chuyển 130 cây xanh sẽ chính thức bắt đầu.
Thời gian đánh chuyển chặt hạ dự kiến xong trong tháng 10 năm 2017.
Trước đó, để phục vụ thi công tuyến đường sắt ga Hà Nội Nhổn.
9 cây xanh bên hồ Thủ Lệ, đường Kim Mã cũng đã bị di rời chặt hạ.